Vào khoảng 4 giờ 30 phút sáng nay 20 tháng 3 tại phường Vinh Tân, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã xảy ra một đám cháy lớn, ngọn lửa bùng phát nhanh và cháy lan sang 15 kho hàng của các hộ lân cận.
May mắn là không có thiệt hại về người, nhưng nhiều tài sản đã bị thiêu rụi và hư hỏng.
Theo người dân cho biết, lửa phát ra từ khu vực kho phế liệu của vợ chồng ông Ngọc, bà Dung.
Tại số 63 đường Lê Huân, phường Vinh Tân, thành phố Vinh.
Ngọn lửa bùng phát nhanh và cháy lan sang 15 kho hàng khác chứa bao bì và các cửa hàng bán đồ gia dụng của các hộ khác.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Sơ tán hàng hóa giúp dân, khống chế dập tắt được đám cháy. Hiện cơ quan chức năng đang làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Được biết, đây là khu vực của công ty cổ phần sản xuất hàng tiêu dùng có diện tích 2.000 m hai.
Đã cho các hộ thuê làm kho chứa hàng hóa để kinh doanh buôn bán.